Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng hai cầu vượt bằng thép tại nút giao thông đường Trường Sơn.
Đây là những giải pháp nhằm giảm ùn tắc giao thông và giảm kẹt xe nghiêm trọng hiện nay tại khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hàng ngày vào các giờ cao điểm, tại nút giao thông đường Trường Sơn, đường Tân Sơn Nhất, Bình Lợi.
Thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông, làm ảnh hưởng rất lớn đến việc đi lại của nhân dân trên tuyến đường ra vào cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Gây bức xúc đối với nhân dân và hành khách trong nước và quốc tế.
Để giảm kẹt xe ở các khu vực này, thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư xây dựng hai cầu vượt bằng thép.
với tổng mức đầu tư gần 750 tỷ đồng, thời gian thi công trong 6 tháng.
Khi mà mở rộng mặt đường để phục vụ phân luồng giao thông để triển khai làm cầu, hiện nay do cái công trình cấp bách nên là chúng tôi đã triển khai thi công coi như là nhiều mũi đồng bộ và thi công 3 ca liên tục.
Quá trình triển khai thì đến nay thì cũng đã xong cái phần lắp đặt dầm cầu, đang triển khai cái bộ phận kết cấu mặt cầu.
Và phấn đấu là đến 30 tháng 6 sẽ thông xe.
hiện nay các nhà thầu thi công gồm liên danh tổng công ty thăng long ctcp

Hiện nay, các nhà thầu thi công gồm liên danh Tổng công ty Thăng Long CTCP.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn Thắng Lợi, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải xây dựng giao thông T và T.
Cam kết sẽ bàn giao công trình trước ngày 30 tháng 6 năm 2017, vượt trước thời hạn 10 ngày so với tiến độ.
Đây là sự cố gắng rất lớn của Ủy ban nhân dân thành phố và nhà thầu của công trình.
Các đơn vị thi công tập trung thi công 3 k 4 kíp nhằm đẩy nhanh tiến độ thi công công trình.
Công trình dự kiến sẽ thi công hoàn thành, đưa vào sử dụng hạng mục chính vào dự kiến khoảng.
Vào cuối tháng 6, đầu tháng 7 năm 2017.
Mặc dù hiện nay tại hai khu đang thi công, mật độ giao thông dày đặc và thời tiết mưa nắng thất thường.
Nhưng các nhà thầu đã cố gắng khắc phục để tăng ca, tăng kíp làm đêm, làm ngày.
Bảo đảm đúng tiến độ để bàn giao công trình cho nhà đầu tư đưa vào sử dụng.